Sáng nay 27 tháng 9, tại Bộ Quốc phòng, Trung tướng Lê Hiền Vân, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã có buổi hội đàm với đoàn Quốc vụ Khanh Quốc phòng Campuchia do bà Đăm Darini, Quốc vụ Khanh Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia làm trưởng đoàn.
Hơn 50 năm qua, quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Campuchia đã có những bước phát triển trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực quốc phòng an ninh, không ngừng xây dựng mối quan hệ hai nước theo phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Tại buổi hội đàm, hai bên thống nhất phụ nữ Quân đội Nhân dân Việt Nam và phụ nữ Quân đội Hoàng gia Campuchia tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn.
Giao lưu giữa phụ nữ quân đội hai nước Việt Nam Campuchia nhằm tăng cường tình đoàn kết, gắn bó, hiểu biết lẫn nhau, tăng cường trao đổi kinh nghiệm, bồi dưỡng, tập huấn đội ngũ cán bộ công tác phụ nữ, cán bộ hội, tập huấn các hoạt động công tác quần chúng, công tác phụ nữ, phong trào phụ nữ và các lĩnh vực hoạt động khác, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ, hội viên phụ nữ và nhân dân về ý nghĩa tầm quan trọng của việc tăng cường mối quan hệ hữu nghị hai nước, khu vực biên giới hai nước, về các.
Hiệp định, quy chế, quy định về quản lý đường biên, mốc giới của hai nước, góp phần xây dựng biên giới hai nước hòa bình, hữu nghị, ổn định và hợp tác.